Tại Đà Nẵng, Bộ Tư lệnh Quân khu 5 vừa tổ chức lễ đón nhận huân chương lao động hạng 2 do Chủ tịch nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào trao tặng.
Đến dự lễ có đoàn đại biểu cấp cao tỉnh Champasak do đồng chí Bun Thong Divisay.
Ủy viên Trung ương Đảng Nhân dân Cách mạng Lào, Bí thư tỉnh trưởng tỉnh Champasak làm trưởng đoàn.
Đồng chí In Tha Vong Phạ Trăn, Phó Tổng lãnh sự quán nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào tại thành phố Đà Nẵng.
Thừa ủy quyền của Chủ tịch nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào, đồng chí Bun Thong Divisay.
Ủy viên Trung ương Đảng Nhân dân Cách mạng Lào, Bí thư tỉnh trưởng tỉnh Champasak đã trao huân chương lao động hạng hai cho Bộ Tư lệnh Quân khu 5.
Đây là sự ghi nhận những thành tích xuất sắc của lực lượng vũ trang quân khu 5.
Quân đội Nhân dân Việt Nam trong việc gìn giữ, vun đắp mối quan hệ hữu nghị truyền thống, hợp tác toàn diện giữa hai nước Việt Nam Lào.